Chính phủ đã nâng mức hỗ trợ về tín dụng đối với học sinh sinh viên.
Với mức cho vay tối đa là 4 triệu đồng một tháng đối với một học sinh sinh viên.
Vâng, đây được coi là một tin vui đối với nhiều học sinh sinh viên.
Và chính sách hỗ trợ này được xem là cần thiết và hợp lý trong thời điểm này.
Với nhiều điểm được bổ sung và bổ sung các quy định mới.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã ký quyết định số 5 sửa đổi.
Bổ sung một số điều của quyết định số 157 2007 về tín dụng đối với học sinh sinh viên.
Theo đó, mức cho vay tối đa là 4 triệu đồng một tháng một học sinh sinh viên.
So với mức cũ thì mức cho vay tối đa tăng thêm 1,5 triệu đồng một tháng một học sinh sinh viên.
Đối tượng được vay vốn cũng được sửa đổi.
Quyết định cũng sửa đổi quy định về trả nợ gốc và lãi tiền vay.
Cụ thể, kể từ ngày học sinh sinh viên kết thúc khóa học 12 tháng theo quy định.
Đối tượng được vay vốn phải trả nợ gốc và lãi tiền vay lần đầu tiên.
Đối tượng được vay vốn có thể trả nợ trước hạn mà không chịu lãi phạt trả nợ trước hạn.
Theo đánh giá của Bộ Giáo dục và Đào tạo, mức cho vay 2,5 triệu đồng một tháng một học sinh sinh viên.
Chỉ đáp ứng 49% học phí của nhóm ngành có học phí cao nhất và 38,5% nhu cầu chi phí học tập cho học sinh sinh viên.
Vâng thưa quý vị, chính sách tín dụng học sinh sinh viên thay đổi được đánh giá là những hỗ trợ kịp thời.
Giúp cho học sinh sinh viên tiếp cận nguồn tài chính phục vụ cho việc học tập.
Nhất là trong bối cảnh tác động do khó khăn của dịch covid.
Tuy nhiên, để chính sách tín dụng này không gặp khó trong quá trình triển khai.
Và đối tượng là học sinh sinh viên có thể dễ dàng tiếp cận cũng đang đặt ra nhiều vấn đề.
Là cần phải có cơ chế chính sách triển khai một cách đồng bộ.
Và phân tích cụ thể hơn về nội dung này trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ có những lý giải hơn.
đầu tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian đến với trường quay của chương trình khoa nhân dân
Và tham dự chương trình vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, một tin vui đối với lại là học sinh sinh viên đó là cái mức hỗ trợ đã chính thức được tăng lên là 4 triệu đồng.
So với mức 2,5 triệu đồng so với trước đây.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về tính thời điểm hiện nay khi mà chúng ta nâng mức hỗ trợ như vậy ạ? Dạ vâng.
Thêm được một đồng cũng là cái điều đáng quý cho những các bạn sinh viên đang gặp khó khăn.
Tất nhiên thì nếu mà so với mặt bằng chung thì từ 2,5 triệu đến 4 triệu thì nó không phải là mức tăng nhiều.
Và đáp ứng được đầy đủ cái nhu cầu của các bạn sinh viên.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng là với một chính sách hỗ trợ như vậy thì cũng đã là một sự cố gắng của chính phủ.
Cũng như là các tổ chức tín dụng.
Bởi vì để tăng thêm một đồng thôi thì nó cũng phải tính toán cái nguồn ngân sách.
Và thứ hai, làm thế nào để có thể đáp ứng được đúng cái nhu cầu và đúng đối tượng.
Thì cả một cái câu chuyện rất là phức tạp.
Tuy nhiên thì với một cái tin vui như vậy, tôi cũng hy vọng rằng là trong cái kỳ tuyển sinh năm tới.
Thì rất nhiều bạn học sinh, sinh viên nghèo sẽ có cơ hội để được đến trường.
Vâng, vậy thì nhìn nhận thực tế thời gian qua thì ông đánh giá như thế nào?
Về cái việc mà chúng ta thực hiện cái chính sách tín dụng đối với học sinh sinh viên.
Bởi thì rõ ràng vừa qua thì chúng ta đã thấy những cái điểm bất cập.
Về đối tượng vay, mức lãi suất, thời gian cho vay.
Vậy thì ông phân tích gì về điều này ạ?
Dạ vâng, bất kỳ chính sách nào thì nó cũng phải có cái thời gian để thẩm thấu vào trong cuộc sống.
Chính sách hỗ trợ học phí cho sinh viên thông qua cái sự vay vốn.
Thì nó cũng là một chính sách, tôi nghĩ rằng chính sách rất là tốt, tích cực.
Và trong thời gian qua cũng đã phát huy được rất là nhiều những cái thế mạnh của nó.
Tuy nhiên thì trên thực tế thì chúng ta phải thẳng thắn với nhau rằng.
Không nhiều sinh viên có thể tiếp cận được cái nguồn vốn vay.
Nhiều đối tượng các em sinh viên thực sự là khó khăn.
Nhưng do một vài cái lý do nào đó liên quan đến thủ tục.
Cũng như là cái việc xác nhận dẫn đến các em không thể tiếp cận được cái nguồn tín dụng này.
Trong khi đó thì ở đâu đó những cái bạn sinh viên gia đình có điều kiện.
Nhưng họ lại lo được những cái thủ tục thì họ lại được nhận cái đồng vốn đó.
Như vậy chúng ta thấy rằng là rõ ràng là có.
Những cái đối tượng đúng trong cái đáng nhẽ được hưởng lợi từ chính sách.
Nhưng lại không tiếp cận được.
Trong khi đó những đối tượng không đúng thì vì lý do nào đấy.
Thì các em lại có được cái nguồn hỗ trợ.
Cái thứ hai nữa là cái thủ tục cũng như là cái cách thức giải ngân nó cũng tương đối là phức tạp.
Và đặc biệt là đối với những cái em học sinh, gia đình ở vùng sâu vùng xa.
Những người mà rất là khó khăn trong cái việc có thể đáp ứng được tất cả các yêu cầu.
Về mặt thủ tục giấy tờ.
Tất nhiên ở đây chúng ta cũng phải nói với nhau rằng là đã liên quan đến tài chính.
Liên quan tiền bạc thì phải tuân theo đúng các quy định luật pháp của tài chính.
Cho nên không thể nào là chúng ta làm tắt hay chúng ta làm có thể xuê xoa.
Nhưng ít nhất là chúng ta cũng phải có cái sự hướng dẫn.
Làm sao và cái thủ tục nó cũng bớt đi những cái tính phức tạp.
Để làm sao mà những sinh viên nghèo, những cái hộ nghèo.
Có thể tiếp cận được cái nguồn vốn vay rất là giá trị như thế này.
Vậy thì nhìn nhận thực tế đó thì theo ông cái nguyên nhân nào dẫn đến cái tình trạng đó?
Tôi nghĩ nó một phần nó liên quan đến các thủ tục của chúng ta.
Tất nhiên là như tôi vừa mới nói phân tích thì đã liên quan đến yếu tố về mặt tài chính.
Thì nó phải tuân theo luật của tài chính và các quy định.
Bởi vì là cái cơ quan mà giải ngân thì họ sẽ phải tìm cách để thu hồi vốn.
Và cái nhiệm vụ họ là phải tìm được đúng người, đúng đối tượng.
Cho nên cái việc mà đưa ra rất nhiều thủ tục cũng về mặt bản chất.
Cũng là để sàng lọc các đối tượng.
Tuy nhiên chúng ta sàng kỹ quá, dẫn đến là rất là nhiều những cái người.
Mà vì lý do này lý do khác mà các bạn ấy bỏ cuộc.
Giữa chừng bởi vì là nó quá phức tạp, mất rất là nhiều thời gian để đi xác nhận.
Ví dụ một cái xác nhận mà có thể phải mất vài ngày.
Chính vì vậy tôi nghĩ thế này, chúng ta phải tiếp cận ở một góc độ đó.
Làm thế nào để giải ngân được nhiều nhất nhưng đúng đối tượng.
Nếu mà tiếp cận được thay vì việc là làm thế nào để sàng lọc được.
Để tránh chúng ta vướng phải những đối tượng không chính xác.
Thì tự nhiên được một cách tiếp cận nó thôi.
Thì tôi tin rằng là những người làm chính sách, những người mà tổ chức triển khai chính sách ấy.
Thì sẽ làm cho cái chính sách nó gần gũi với cuộc sống hơn.
Và tiếp cận được đúng đến cái đối tượng mà chúng ta muốn hỗ trợ hơn.
Vậy thì nếu như nhìn nhận chúng ta thực tế hiện nay thì ông cần phải xem xét đến.
cái trách nhiệm của địa phương như thế nào trong việc mà chúng ta hỗ trợ
Cho các học sinh sinh viên khi mà phối hợp với các ngân hàng chính sách xã hội.
Để giải ngân cái nguồn vốn này ạ?
Tùy từng địa phương thì cái chính sách được phát huy hay không.
Liên quan đến cái đội ngũ cán bộ xã, những cái đơn, những cái người.
Mà trực tiếp gần gũi với đối tượng cho vay, đối tượng hưởng lợi.
Ở đây nếu mà mỗi một đội ngũ cán bộ chuyên viên mà có cái trách nhiệm.
Thì chắc chắn sẽ tìm ra được những cái cách thức hướng dẫn.
Cũng như là các thủ tục để làm sao mà đúng người, đúng việc.
Và giúp cho cái việc giải ngân nhanh hơn.
Và vì thế ở đây chúng ta thấy rằng cần phải có sự phối hợp thống nhất.
Giữa cái cơ quan tín dụng với chính quyền địa phương và với gia đình.
Để làm sao mà ba bên ngồi lại với nhau, tiếp cận được với những cái chính sách.
Một cách nhanh nhất và nó dễ hiểu nhất.
Và tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng nên áp dụng những cái hình thức.
Về công nghệ thông tin để làm sao mà chính quyền địa phương.
Có thể rất là dễ dàng giới thiệu cho cái người dân để mà tiếp cận.
Cổng thông tin đó mà tất cả những hồ sơ thông qua mạng thôi.
Thì nó sẽ giảm bớt đi những cái thủ tục lằng nhằng hay phiền hà.
Và chính như vậy thì nó sẽ là tăng cái hiệu quả của cái nguồn vốn.
Đến với các bạn sinh viên nghèo.
Chính sách tín dụng đối với học sinh sinh viên chúng ta đều nhận thấy.
Rằng trong thời điểm này là cần thiết khi mà chúng ta nâng cái mức hỗ trợ lên.
Tuy nhiên thì cũng có một số ý kiến cho rằng khi mà chúng ta nâng mức hỗ trợ như vậy.
Thì là liên quan đến những cái chính sách học phí của các trường.
Thì cũng cần có những cái sự điều chỉnh linh hoạt để đảm bảo rằng là.
Cái việc mà hỗ trợ chính sách đối với học sinh sinh viên này là phù hợp.
Và không quá khó khăn gây áp lực đối với các em.
Tôi nghĩ trong một cái bối cảnh nền kinh tế chúng ta cũng đã.
Đã xâm nhập sâu sắc vào cái nền kinh tế thị trường rồi.
Và trong hệ thống giáo dục cũng tương tự như vậy.
Nhiều trường bây giờ phải tự chủ và chính vì thế họ cũng phải tính toán.
Cái mức học phí làm sao đảm bảo được cái chi phí đào tạo.
Cũng như là cái lợi nhuận nhất định để tái đầu tư.
Chính vì thế thì chúng ta vẫn thấy rằng là cho dù chính sách của nhà nước.
Chúng ta rất là tốt đối với cái việc mà sinh viên tiếp cận cái nguồn vốn vay.
Nhưng mà so với mức học phí hiện nay thì tôi nghĩ rằng là rất khó.
Thực sự là rất khó. Với cái nguồn vốn là 4 triệu thì rất là nhiều.
Nhưng mà ở một số trường công lập thì mức 4 triệu này.
Cũng chỉ đủ học phí.
Ở những cái ngành rất là thấp sinh viên.
Đối với những ngành trọng điểm chất lượng cao.
Thì mức 4 triệu này chỉ bằng 1/2.
Thậm chí chỉ bằng 1/5 so với cái nhu cầu.
Tôi lấy ví dụ như là một sinh viên mà muốn học trường trường trường kinh tế.
Với mức học phí đến 40, 50 triệu một năm.
Thì mức này chắc chắn là 4-5 triệu một tháng là không thể đủ.
Tôi nghĩ rằng là xuất phát từ ở cái câu chuyện.
Những cái cơ sở đào tạo.
Thì cũng phải có một cái tiếp cận về mặt chính sách xã hội.
Có nghĩa là cũng phải.
những cái trường công lập
và những cái trường công lập
Trường hợp sinh viên gặp khó khăn của mình.
Với cái mức học phí mà nhà trường như vậy.
Có thể là đối với số đông.
Nhưng với những cái nhóm học sinh.
Mà thực sự gặp khó khăn mà đang là đối tượng chính sách.
Thì cũng nên có chính sách học bổng.
Chính sách miễn giảm học phí. Thì.
Để cái đồng vốn mà nhà nước tài trợ.
Cho những em học sinh giỏi thì vẫn đủ.
Để các em học được ở những cái trường.
Mà các em mong muốn.
Và như vậy chúng ta cũng không mất đi.
Những cái nguồn lực có chất lượng.
Bởi vì chúng ta vô hình chung chúng ta thấy rằng là.
Nếu mà sinh viên nghèo.
Mà chỉ được nhận một cái số vốn ít như thế vậy.
Thì các em chỉ được chọn cái ngành.
Mà học phí thấp.
Như vậy thì chúng ta lại ảnh hưởng đến cái câu chuyện.
Đào tạo đúng người, đúng việc.
Và sau này ra làm.
Có phù hợp với cái năng lực các em hay không.
Chúng ta cùng hy vọng là với những chính sách.
Liên quan đến học sinh sinh viên.
Như là về hỗ trợ về tài chính hay là hỗ trợ về.
Liên quan đến các mặt học phí chẳng hạn.
Thì là sinh viên sẽ có những điều kiện hơn để là.
Tiếp cận với môi trường học tập thật tốt.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã đến với vấn đề.
Và chính sách ngày hôm nay.